Kế thời trang London thiết kế và sản xuất trang phục năm học mới tặng các em học sinh nghèo miền núi có hoàn cảnh khó khăn. Tâm huyết lớn nhất của chương trình từ thiện là mong được giúp đỡ các em nhỏ có đời sống khó khăn hơn, và các bạn sinh viên thiết kế cũng sẽ hiểu thêm về truyền thống cũng như là hiểu thêm về điều kiện sống của đồng bào mình nhiều hơn. Show diễn được mở màn bằng bộ sưu tập địa y của nhà thiết kế Nguyễn Thu Trang. Lấy cảm hứng từ địa y trong tự nhiên, tươi sáng và đầy màu sắc, sử dụng sáng tạo các kỹ thuật móc sợi tết, đan thủ công, tạo lớp, in kỹ thuật số và đính cườm, Nguyễn Thu Trang đã thể hiện cá tính đặc biệt của mình. Bộ sưu tập Viva la Frida lấy cảm hứng từ họa sĩ Mexico nổi tiếng, nàng thơ Frida Kahlo, kết hợp với phong cách punk hiện đại, cá tính, chi tiết xuyên suốt bộ sưu tập là khuôn mặt của Frida Kahlo, kết hợp cùng hoa nhiệt đới tạo nên một bức tranh sống động và rực rỡ. Khác với hai bộ sưu tập trước, State of Art sử dụng những góc cạnh đặc trưng của hội họa, lãng mạn, nữ tính, bất quy tắc và vô cùng sắc sảo.
Ngoài ra, những cây cỏ bằng màu, màu vẽ cũng được Trần Kiều Trinh đưa vào như những chi tiết thiết kế tạo điểm nhấn cho trang phục.
Khắc họa lại vẻ đẹp của người phụ nữ trong từng bước chân của họ, bộ sưu tập Portrait of Woman hướng tới những phụ nữ thành thị với tâm hồn tự do, sáng tạo, có chút kỳ lạ và không ngần ngại thể hiện bản thân.
Kết hợp những đường nét hiện đại và hơi hướng của trang phục cổ điển, nhà thiết kế Lê Huyền Trang đã tạo nên bức họa cho riêng mình.
Bộ sưu tập của nhà thiết kế Trần Thủy Tiên lấy cảm hứng từ búp bê truyền thống Matryoshka, linh hồn của nước Nga, với phương pháp in kỹ thuật số, đính cườm, applique và thêu tay cũng tạo được ấn tượng mạnh đối với người xem.
Với dàn người mẫu chuyên nghiệp, âm thanh và hiệu ứng ánh sáng được dàn dựng công phu bắt mắt, show diễn thời.
Trang Limitless đã làm mãn nhãn người hâm mộ có mặt trong đêm trình diễn. Những hình ảnh ấn tượng trong show diễn.
Thời trang Limitless không giới hạn đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này. Mọi ý kiến đóng góp của quý vị xin gọi về số điện.
trang limitless đã làm mặt trong đêm trình diễn